Theo thông tin mới nhất ghi nhận, vaccine COVID-19 do công ty sinh học Suzhou Abogen Bioscience Trung Quốc phát triển.
Đang được thử nghiệm giai đoạn 3 ở Trung Quốc, Mexico và Indonesia.
Theo đó, Suzhou Abogen đã hợp tác với công ty sinh học OneVax và một tổ chức nghiên cứu của quân đội Trung Quốc.
Phát triển ứng cử viên vaccine COVID-19 sử dụng công nghệ truyền tin mRNA và nhắm mục tiêu vào biến thể Omicron.
Vaccine này đã được phê duyệt thử nghiệm lâm sàng ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Theo thông báo vào ngày 29 tháng 4, Abogen tham gia cùng Pfizer-BioNTech và Moderna trong việc thử nghiệm các phiên bản vaccine.
Được chỉnh sửa đặc hiệu chống lại Omicron, một biến thể có khả năng lây truyền cao và chống lại các kháng thể.
Được tạo ra bởi các dòng vaccine hiện có.
Trung Quốc đại lục đã tiêm chủng cho hơn 88% trong số 1,4 tỷ người với các loại vaccine không phải mRNA.
Trung Quốc đã không chấp nhận bất kỳ loại vaccine nào do nước ngoài bào chế, mặc dù dữ liệu thực tế cho thấy.
Hai sản phẩm do Trung Quốc sản xuất được sử dụng nhiều nhất do Sinopharm và Sinovac sản xuất.
Có hiệu quả chống lây nhiễm COVID-19 thấp hơn so với các vaccine mRNA của Pfizer-BioNTech và Moderna.
Bên cạnh UAE, Abogen đã liên lạc.
Các cơ quan quản lý ở Trung Quốc và một số quốc gia khác về việc thử nghiệm lâm sàng vaccine chống lại Omicron.
Và các biến thể phụ, Abogen cho biết trong một tuyên bố.
OneVax cũng đang hợp tác với công ty khởi nghiệp RNA Cure có trụ sở tại thành phố Thượng Hải.
Để phát triển một ứng cử viên vaccine mRNA nhắm mục tiêu vào biến thể với thiết kế khác với Avogen.
Hai ứng cử viên vaccine đặc hiệu chống Omicron của Sinopharm và Sinovac là vaccine bất hoạt.
Hoặc tiêu diệt virus đã được cho thử nghiệm lâm sàng ở Hồng Kông và Trung Quốc đại lục.
Cơ quan quản lý UAE đã phê duyệt các thử nghiệm lâm sàng đối với loại vaccine thứ ba.
Dựa trên protein đặc hiệu đối với biến thể Omicron từ Sinopharm.